Biên 36, Thanh Hóa 34, Bà Rịa Vũng Tàu 32, Quảng Ngãi 30, Bình Định 25, Lai Châu 22, Bình Dương 18, Tây Ninh 18, Bình Thuận 16, Bến Tre 16, Long An 13, Vĩnh Long 13, Khánh Hòa 11, Thừa Thiên Huế 10, Phú Yên 9, Quảng Nam 9, Bạc Liêu 6, Kiên Giang 5, Trà Vinh 4, Đồng Nai 3, Cà Mau 3, Đồng Tháp 2, Hậu Giang 2, An Giang 1 và Cần Thơ 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Phú Thọ giảm 147, Lâm Động giảm 87, Vĩnh Phúc giảm 70.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Quảng Bình tăng 48, Đắk Nông tăng 35, Nghệ An tăng 28.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.696 ca trên ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.670.570 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 107.840 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.662.820 ca, trong đó có 9.313.420 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
nghệ an bốn trăm tám mươi hai ba trăm năm mươi
bắc giang ba trăm tám mươi năm năm trăm tám mươi một
bình dương ba trăm tám mươi ba bốn trăm chín mươi sáu
Về tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.817 ca.
tổng sức ca được điều trị khỏi là chín ba trăm mười sáu hai trăm ba mươi bảy ca
Thở oxy qua mặt nạ là 380 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 50 ca.
Thở máy không xâm lấn 11 ca.
Thở máy xâm lấn 37 ca.
Về số bệnh nhân tử vong.
Tính từ 17 h 30 ngày 5 tháng 5.
Đến 17 h 30 ngày 6 tháng 5.
Ghi nhận 6 ca tử vong.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu 5 ca trong 3 ngày.
Đồng Nai một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19.
Tại Việt Nam tính đến nay là bốn mươi.
Chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ hai.
24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
xếp thứ một trăm ba mươi
Trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ sáu.
Trên 49, xếp thứ ba các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 25 trên 49 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ châu Á.
Và xếp thứ tư trong các nước ASEAN.
Theo Sở Y tế tp hcm.
tình hình dịch bệnh covid mười chín
Mười chín trên địa bàn tp hcm được kiểm soát ổn định.
Theo đó, ngành y tế thành phố sẽ giải thể.
Các bệnh viện giã chiến đã tạm ngưng hoạt động.
Trước đó và chỉ duy trì hoạt động.
Của một bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13.
Thông tin về việc tổ chức lại.
Hệ thống thu dung điều trị covid mười chín.
Trong tình hình dịch bệnh tiếp tục.
Được kiểm soát ổn định trên địa bàn thành phố.
Bà Lê Thiện Quỳnh Như.
Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục duy trì hoạt động.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 13.
Và tạm ngưng hoạt động.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 và 16.
Cùng với đó, ngưng hoạt động.
Tầng 3, Bệnh viện Giã chiến 3 tầng Tân Bình.
Do Bệnh viện Thống nhất phụ trách.
Về lý do giữ lại bệnh viện giã chiến.
Tầng số 13, bà Quỳnh Như cho biết.
Thành phố vẫn phải sẵn sàng.
Cho trường hợp F tăng nhanh trở lại.
Cùng với đó, đây là bệnh viện.
Do Bệnh viện Bệnh nhiệt đới phụ trách.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm.
Cũng đã đề xuất với Ủy ban nhân dân tp hcm.
Ngưng hoạt động các trạm y tế lưu động.
Việc quản lý f tại nhà.
Hiện nay do các trạm y tế đảm trách.
Với sự trợ giúp của các công cụ.
Chuyển đổi số tập trung chủ yếu.
Vào việc quản lý và chăm sóc.
Những người thuộc nhóm nguy cơ.
Đối với các bệnh viện giã chiến tuyến huyện.
Nếu trong giai đoạn cao điểm.
Dịch đã sử dụng tạm một số cơ sở chức năng.
Làm bệnh viện giã chiến.
Thì hoàn trả lại công năng ban đầu.
Đồng thời, các quận, huyện.
Phải có kế hoạch sẵn sàng mở lại.
Bệnh viện giã chiến trong trường hợp.
Số F tăng cao trở lại.
Tất cả các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Phải thực hiện đồng thời hai chức năng.
Đó là vừa thực hiện công tác khám.
Chữa bệnh thông thường vừa thành lập.
Khoa, đơn vị điều trị covid mười chín.
Để điều trị người mắc covid mười chín.
Đồng thời với bệnh lý cấp.
Mạn tính hoặc bệnh lý nền kèm theo.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Và Bệnh viện Nhi đồng thành phố.
Cùng các bệnh viện trung ương trên địa bàn thành phố.
Như bệnh viện Chợ Giấy.
Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Quân y 175.
Là các bệnh viện tuyến cuối.
Về điều trị covid mười chín.
Các bệnh viện giã chiến thành phố.
Đã tạm ngừng hoạt động trước đó sẽ giải thể.
Theo thống kê của ngành y tế.
Tp hcm trong một tháng qua.
Thành phố không ghi nhận trường hợp.
Tử vong nào do covid mười chín.
Và số ca mắc covid mười chín mới.
Luôn ở mức thấp.
Tuy nhiên, để duy trì trạng thái dịch.
Ở ngưỡng an toàn, người dân vẫn nên tuân thủ.
Những biện pháp phòng chống dịch nhất định.
Khi đến những địa điểm tập trung đông người.
Theo thông tin cập nhật từ Tổ chức Y tế Thế giới.
Tính đến ngày ba tháng 5.
Trên thế giới đã ghi nhận 228 trường hợp.
Trẻ bị viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Tại 20 quốc gia thuộc khu vực.
Châu Âu, Đông Nam Á, Tây Thái Bình Dương.
Trong đó đã có 4 trường hợp tử vong.
Ngày 6 tháng 5, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
đã có văn bản gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Viện Pasteur Nha Trang, Viện Pasteur Tp Hcm.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Tây Nguyên.
Về việc tăng cường giám sát.
Bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân này.
Bệnh xảy ra ở trẻ từ 1 tháng tuổi đến 16 tuổi.
Hầu hết bệnh nhi hồi phục hoàn toàn.
Tuy nhiên, có một số trường hợp chuyển nặng.
Gần 10% các trường hợp phải ghép gan.
Các trường hợp được xác định là.
Viêm gan cấp tính nêu trên.
Có biểu hiện đau bụng, tiêu chảy.
Nôn mửa và men gan tăng cao rõ rệt.
Đa số các trường hợp được báo cáo.
Đều không bị sốt.
Và không phát hiện nhiễm các loại virus phổ biến.
Gây viêm gan virus cấp tính.
Virus viêm gan A, B, C, D và E.
Tổ chức Y tế Thế giới.
Và Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát.
Dịch bệnh châu Âu cho biết.
Hiện nguyên nhân chính xác gây viêm gan.
Ở những bệnh nhi này vẫn chưa được tìm ra.
Và các cuộc điều tra đang được diễn ra.
Các trường hợp mắc xảy ra.
Tại những nơi lưu hành cao virus adeno.
Để chủ động giám sát.
Các ca bệnh viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân.
Tại Việt Nam và kịp thời triển khai.
Các biện pháp phòng chống, hạn chế tối đa.
Số mắc và tử vong.
Cục Y tế Dự phòng đề nghị các viện vệ sinh dịch tế.
Viện Pasteur theo dõi chặt chẽ.
Tổng hợp tình hình.
Phân tích dịch tế bệnh viêm gan cấp tính.
Không rõ nguyên nhân trên thế giới.
Phối hợp với địa phương lấy mẫu.
Xét nghiệm các trường hợp nghi ngờ.
Viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Và báo cáo ngay những trường hợp bất thường.
Đồng thời đánh giá nguy cơ.
Đề xuất các biện pháp phòng chống tại Việt Nam.
Gửi về Cục Y tế Dự phòng.
Để theo dõi, tổng hợp, báo cáo lãnh đạo bộ.
Tăng cường công tác chỉ đạo.
Kiểm tra giám sát, hỗ trợ các địa phương.
Đơn vị triển khai giám sát.
Phòng chống và xét nghiệm viêm gan virus.
Trong đó tập trung vào hoạt động.
Tiêm chủng vaccine viêm gan B.
Cho trẻ sơ sinh, trẻ dưới 1 tuổi.
Và các đối tượng có nguy cơ cao.
Đảm bảo an toàn và đạt tỷ lệ.
Bao phủ theo chỉ tiêu kế hoạch đề ra.
Thường xuyên cập nhật các hướng dẫn.
Chuyên môn và giám sát.
Phòng chống bệnh viêm gan virus.
Tổ chức tập huấn đào tạo cho cán bộ y tế.
Tại các địa phương trên địa bàn.
Viện phụ trách, phối hợp với các tổ chức.
Đơn vị liên quan thực hiện các nghiên cứu.
Điều tra về bệnh viêm gan virus.
Để cung cấp thêm thông tin.
Bằng chứng và tham mưu cho Bộ Y tế.
Trong việc xây dựng chính sách.
Hướng dẫn chuyên môn kỹ thuật.
Phòng chống bệnh viêm gan virus.
Về tình hình dịch tại Trung Quốc.
Vào hôm qua ngày 5 tháng 5.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
đã có bài phát biểu đầu tiên.
Kể từ khi xuất hiện đợt bùng phát COVID-19.
Ở Thượng Hải.
Ông nói rằng Trung Quốc sẽ đứng vững.
Trước phép thử của thời gian.
Và cam kết chống lại bất kỳ nỗ lực nào.
Nhằm bóp méo, chất vấn hay thách thức.
Chính sách của đất nước.
Ngày 5 tháng 5, ông Tập chủ trì.
Cuộc họp của Bộ Chính trị tại Bắc Kinh.
Nơi tình hình phòng chống dịch covid mười chín.
Được đưa ra phân tích.
Ông Tập nhấn mạnh rằng công tác phòng.
Và kiểm soát dịch bệnh đang ở giai đoạn quan trọng.
Và chỉ đạo tuân thủ chính sách Zero Covid.
Dù đang có một số phàn nàn.
Về công tác xét nghiệm hàng loạt.
Và cách ly kéo dài.
Cuộc họp diễn ra khi cả Bắc Kinh và Thượng Hải.
Đều đang quay cuồng với các biện pháp nghiêm khắc.
Để giảm số ca nhiễm Omicron.
Kết luận trong cuộc họp.
Vị lãnh đạo cho rằng Trung Quốc chắc chắn.
Sẽ chiến thắng trong cuộc chiến với COVID-19.
Với chính sách phòng ngừa.
Và kiểm soát khoa học hiệu quả.
Thông tin cho biết thêm, từ tháng 3 vừa qua.
Trung Quốc trụ vững trước thử thách.
Lớn nhất mà COVID-19 gây ra.
Từ khi xử lý thành công tâm dịch Vũ Hán.
Và đã đạt được tiến bộ trên cả nước.
Nhờ các nỗ lực đồng bộ.
Cuộc họp cho rằng.
Khi đại dịch vẫn hoành hành trên khắp thế giới.
Và virus corona tiếp tục biến đổi.
Hiện vẫn có sự bất đinh lớn.
Trong diễn biến của đại dịch.
Cuộc họp cảnh báo người dân Trung Quốc.
Không được phép lơ là nỗ lực kiểm soát dịch.
Trong đó khẳng định.
Nghỉ ngơi chắc chắn sẽ dẫn đến.
Số ca mắc lớn, nhiều ca bệnh nặng.
Và tử vong, ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sự phát triển kinh tế, xã hội.
Cuộc sống và sức khỏe của người dân.
Cuộc họp nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của việc tuân thủ chính sách phòng dịch.
Và kiên quyết chống lại mọi nỗ lực.
Nhằm bóp méo, chất vấn hay phủ nhận.
Chính sách Zero Covid của Trung Quốc.
Trong lúc này, Thượng Hải tiếp tục bị phong tỏa.
Còn Bắc Kinh bị phong tỏa một phần.
Vẫn tiếp tục phong tỏa là thế.
Tuy nhiên, mới đây giới chức Thượng Hải tuyên bố.
đã kiểm soát được đợt dịch covid mười chín
Tồi tệ nhất tại Trung Quốc.
Nhưng cảnh báo nguy cơ tái bùng phát.
Nếu mất cảnh giác.
Phó Chủ tịch thành phố Thượng Hải Wu Wing cho biết.
Trong cuộc họp báo ngày 6 tháng 5 rằng.
Tình hình kiểm soát và phòng chống dịch bệnh.
Tại thành phố đang dần cải thiện.
Đại dịch đã được kiểm soát hiệu quả.
Ông khẳng định tình trạng lây nhiễm.
Trong cộng đồng đã được ngăn chặn hiệu quả.
Nhưng cảnh báo nguy cơ COVID-19.
Tái bùng phát và cho biết.
Thành phố sẽ không từ bỏ chiến lược.
Chống dịch nghiêm ngặt.
Ông nói, chúng ta không thể lơi lỏng.
Sự bền bỉ là chìa khóa thành công.
Khoảng 2,3 triệu trong tổng số 25 triệu dân Thượng Hải.
Vẫn sống tại những khu vực bị phong tỏa.
Do nguy cơ cao.
Trong khi gần 17 triệu người.
Ở những vùng có nguy cơ thấp.
Được phép rời nhà và di chuyển trong khu dân cư.
Tuy nhiên, một số cư dân cho biết.
Cách áp dụng quy định không nhất quán.
Khiến họ vẫn phải ở nhà.
Dù nơi sinh sống không ghi nhận.
Ca nhiễm mới nào trong suốt nhiều tuần.
Thượng Hải hôm qua ghi nhận 245 ca.
Có triệu chứng và 12 người chết.
So với mức lần lượt.
Và 13 trước đó một ngày.
Thành phố cũng ghi nhận thêm
Ca nhiễm không triệu chứng.
Đây là tâm dịch nghiêm trọng nhất.
Ở Trung Quốc từ sau Vũ Hán.
Biến chủng Omicron với khả năng.
Lây nhiễm cao đang thách thức.
Chiến lược chống dịch không Covid ở Trung Quốc.
Trong khi nhiều nước trên thế giới.
Đã điều chỉnh chiến lược sang chung sống.
Bình thường mới với dịch bệnh.
Xin được chuyển sang những tin tức về SEA Games 31.
Thưa quý vị, trước thêm trận đấu 19 giờ tối nay.
Trước sân vận động Việt Trì Phú Thọ.
giữa đội tuyển U23 Việt Nam.
Với U23 Indonesia.
Trường đoàn thể thao Indonesia Ferry Jikono cho biết.
Sẽ huy động người hâm mộ cổ vũ.
Cho đội tuyển U23 của nước này.
Tại khuôn khổ bảng A.
Môn bóng đá nam SEA Games 31.
Ông Jay Kono nêu rõ.
Quan chức này đã phối hợp với.
Đại sứ quán Indonesia để tập hợp.
Các cổ động viên đồng hương tại Việt Nam.
Đồng thời hy vọng ban tổ chức.
Sẽ dành một khu vực đặc biệt trên khán đài.
Cho những người ủng hộ Garuda Muda.
Biệt danh của đội tuyển U23 Indonesia.
Ông nhấn mạnh.
Sự có mặt của các cổ động viên Indonesia.
Tại SEA Games 31.
Có ý nghĩa quyết định do là nguồn.
Động lực lớn tiếp thêm tinh thần.
Cho các cầu thủ đội đỏ trắng.
Trước sức ép của các cổ động viên.
Nước chủ nhà Việt Nam.
Trường đoàn thể thao Indonesia cũng hy vọng rằng.
Các học trò của huấn luyện viên Shin Tae-yong.
Sẽ giữ vững tâm lý.
Và không nao núng trước áp lực từ khán giả.
Trong trận đấu với đội tuyển U23 Việt Nam.
Vào tối nay.
Trước đó, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Indonesia.
Iwan Bule đã ra chỉ thị.
Cho đội tuyển U23 nước này.
Là phải chiến thắng đội chủ nhà U23 Việt Nam.
Trong trận đấu mở màn tới.
Chỉ còn ít phút nữa, trận đấu khai màn.
Cho SEA Games 31 sẽ diễn ra.
Các thông tin về lực lượng.
Của hai đội cũng đã được tiết lộ.
Với đội tuyển U23 Việt Nam đánh giá.
Là đối thủ đáng gờm của họ.
Trong trận ra quân lần này.
Trong trận đấu tối nay, hai cầu thủ trụ cột.
Của đội tuyển bóng đá U23 Indonesia.
Chưa thể đặt chân tới Việt Nam.
Dự SEA Games 31.
Qua đó chắc chắn không tham dự trận đấu.
Gặp đội chủ nhà U23 Việt Nam.
Vào lúc 19 h ngày 6 tháng 5.
Cụ thể, do hai câu lạc bộ chủ quản.
Đều chưa đồng ý nhà quân.
Nên hai cầu thủ này không thể đến Việt Nam.
Trước ngày 8 tháng 5.
Asnawi Mangkualam thuộc biên chế.
Câu lạc bộ Arsenal Greeners.
Của Hàn Quốc.
Trong ngày 7 tháng 5, đội sẽ gặp.
Câu lạc bộ Anyang ở giải K-League.
Sau trận đấu này, Asnawi Mangkualam.
Mới có thể gia nhập U23 Indonesia.
Trong khi đó, Elkan Baggott.
Hiện đang thi đấu cho câu lạc bộ.
Ipswich Town ở giải hạng ba Anh.
Câu lạc bộ Ipswich Town.
đã kết thúc mùa giải vào ngày 30 tháng 4 vừa qua.
Tuy nhiên, Elkan Baggott.
Vẫn chưa thể được câu lạc bộ đồng ý.
Cho trở về Indonesia.
Tổng thư ký Liên đoàn bóng đá Indonesia.
Ông Yunus Nusi cho biết.
Asnawi vẫn phải ra sân chơi.
Trận đấu vào ngày 7 tháng 5.
Sau đó, anh mới có thể tới Việt Nam.
Để tham gia đội U23 Indonesia.
Trong một phát biểu báo giới.
Ngày 6 tháng 5.
Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Indonesia.
Khẳng định hiện tại.
Hai cầu thủ là Asnawi.
Vẫn chưa thể tham gia cùng đội.
Mặc dù vậy, 18 cầu thủ hiện tại.
Đang có điều kiện tốt.
Họ đã sẵn sàng xung trận.
Và đã tập luyện chăm chỉ chuẩn bị.
Cho trận đấu với Việt Nam.
Chúng tôi lạc quan rằng.
Đội U23 Indonesia có thể đoạt huy chương vàng.
Môn bóng đá.
Ở trận ra quân tại SEA Games 31.
Đội tuyển U23 Indonesia.
Sẽ gặp chủ nhà U23 Việt Nam.
Vào lúc 19 h ngày 6 tháng 5.
Trên sân vận động thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Quý vị và các bạn hãy cổ vũ.
Cho đội tuyển chủ nhà.
Và hãy tham gia dự đoán tỷ số.
Cũng như nêu quan điểm của mình.
Về đội hình hai bên bằng cách comment dưới video này.
Để chúng tôi được biết nhé!
Trở lại với những thông tin về tình hình.
Giao thông trên cả nước vào ngày hôm nay mùng 6 tháng 5.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Khiến ba mẹ con tử vong ở Hà Nội.
Và sáng mùng 6 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Thị trấn Tây Đằng, Ba Vì, Hà Nội cho biết.
Nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Là người mẹ bị trao nhầm con.
Cách đây nhiều năm tại bệnh viện.
Cụ thể, các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn.
Là chị Phùng Thị Thu Hát.
Người mẹ từng bị trao nhầm con.
Và hai người con của chị Hát.
Trong số hai nạn nhân nhỏ tuổi.
Có một nạn nhân là cháu bé bị trao nhầm.
Cách đây nhiều năm tại Bệnh viện Đa khoa huyện Ba Vì.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Chị Hát đang đưa hai người con.
Đến học tập tại trường tiểu học Tây Đằng A.
Thì gặp nạn khi chỉ còn cách trường.
Chừng vài trăm mét.
Hiện phía gia đình đang tổ chức lo tang lễ.
Cho những nạn nhân xấu số.
Chính quyền thị trấn Tây Đằng cùng các cơ quan đoàn thể.
Đại diện nhà trường cũng đến động viên.
Chia sẻ và hỗ trợ một phần kinh phí.
Để gia đình lo hậu sự cho các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 14 giờ ngày 5 tháng 5.
Chị Phùng Thị Thu Hát điều khiển xe máy.
Chở theo hai con là cháu Phùng Đăng Ca.
Và cháu Phùng Quang Ca.
Ở Ba Vì, Hà Nội.
Đang là học sinh lưu thông trên đường.
Khi chị Hát đi đến ngã tư giao cắt.
Giữa quốc lộ 32 và đường tránh 400.
Gần trường trung học cơ sở.
Thị trấn Tây Đằng.
Đã xảy ra va chạm với xe tải.
Mang biển số Hà Nội.
Vụ tai nạn khiến ba mẹ con chị Hát.
Tử vong tại chỗ.
Liên quan đến vụ xe điên tông 10 xe máy.
Làm 4 người bị thương.
Trước mùng 6 tháng 5, một nguồn tin cho biết.
Tài xế xe hơi 7 chỗ tông hàng loạt xe máy.
Ở chợ Thủ Đức xảy ra vào tối năm tháng 5.
Đã đến công an trình diện.
Người này được xác định tên là Huỳnh Công Thắng.
ngụ tại tp Thủ Đức.
Bước đầu, người này khai sau khi gây tai nạn.
Đã đi đến bệnh viện nên đến trưa nay.
Mới ra công an trình diện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp Thủ Đức đang lấy lời khai.
Tiến hành test nồng độ cồn.
Ma túy đối với ông Thắng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, sau khi xác định hiện trường.
Công an tp Thủ Đức đã giao vụ việc.
Cho đội điều tra tổng hợp công an.
Tp Thủ Đức thụ lý, phối hợp.
Cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Theo một nhân chứng tại hiện trường.
Vụ tai nạn sau khi xảy ra sự cố.
Tài xế đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Với biểu hiện không tỉnh táo.
Khoảng 19 h 30 ngày 5 tháng 5.
Xe 7 chỗ do ông Thắng cầm lái.
Chạy trên đường Kha Vạn Cân.
Hướng từ cầu vượt Linh Xuân.
Về chợ Thủ Đức. Khi xe này vừa ôm cua.
Rẽ phải tại giao lộ đường Dương Văn Cam.
Kha Vạn Cân, giáp danh.
Phường Linh Tây và Trường Thọ.
Thì bất ngờ lao qua làn đường ngược lại, tông nhiều xe máy. Chưa dừng lại.
Xe này còn lao tới húc thẳng.
Vào một nhà dân ven đường rồi lùi lại.
Tông thêm nhiều xe máy khác.
Vụ việc khiến 4 người bị thương nặng.
Nằm la liệt trên đường, kêu cứu.
Một cửa cuốn nhà dân cũng bị tông móp.
Khoảng 10 xe máy bị xe hơi tông.
Tuy nhiên, có 6 xe hư hỏng nhẹ.
Nên người dân tự rời khỏi hiện trường.
Chỉ còn 4 xe bể nát.
Nằm dạp dưới đường.
Sau tai nạn, tài xế đã rời khỏi hiện trường.
Nhân viên y tế cũng có mặt nhanh chóng.
Sơ cứu người bị nạn rồi chuyển đi cấp cứu.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin về tình hình giao thông vừa rồi.
Đã kết thúc bản tin tối của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về COVID-19.
Cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Và nhắc lại một lần nữa, chỉ còn vài phút nữa thôi.
Trận đấu mở màn SEA Games 31.
Giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Sẽ bắt đầu vào lúc 19 giờ.
Quý vị và các bạn đừng quên cổ vũ.
Cho đội tuyển nước nhà và comment dự đoán.
Tỷ số dưới video này để chúng tôi được biết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.